Giữa những ngày cao điểm nắng nóng thì 2 ngày qua, người dân Hà Nội lại phải chứng kiến cảnh rác thải sinh hoạt bị ùn ứ khắp các quận nội thành.
Trong khi bãi rác Nam Sơn, huyện Sóc Sơn chưa xử lý rác, thì khu xử lý rác tạm thời như Cầu Diễn hay bãi rác Xuân Sơn, Sơn Tây cũng đang quá tải.
Và trước thực trạng ùn ứ rác thải dễ dẫn tới ô nhiễm môi trường và ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe của người dân.
Thành phố Hà Nội cũng đã đưa ra nhiều phương án để phân luồng xử lý, tránh tình trạng rác thải bị ùn ứ kéo dài.
Đêm qua 15 tháng 7, hàng chục xe chở rác đã bị ùn tắc trên phố Trần Hữu Dực, quận Nam Từ Liêm vì người dân chặn lối vào bãi xử lý rác tạm thời Cầu Diễn.
Do bãi rác Nam Sơn quá tải nên thành phố Hà Nội đã chuyển phương án tập kết rác của bốn quận Ba Đình, Hoàn Kiếm, Hai Bà Trưng và Đống Đa về đây.
Ghi nhận trong chiều nay, một số xe vận chuyển rác cỡ nhỏ.